Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa đưa ra yêu cầu năm 2020, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cần phối hợp với Bộ mở chiến dịch thanh tra riêng về lĩnh vực bảo hiểm xã hội trên cả nước.
Trong đó tập trung vào các doanh nghiệp có số nợ lớn, thời gian nợ kéo dài, gây ảnh hưởng tới quyền lợi của người lao động.
Trong năm 2019, cả nước đã thực hiện khoảng 7.000 cuộc thanh tra, trong đó thanh tra Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thực hiện gần 600 cuộc.
Qua thanh tra cho thấy, việc chấp hành pháp luật của các doanh nghiệp tốt hơn nhiều. Nhiều doanh nghiệp khi nhận được quyết định thanh tra, ngay lập tức đã thanh toán nợ bảo hiểm xã hội.
Vì vậy, theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, cần phải mở chiến dịch thanh tra riêng về lĩnh vực bảo hiểm xã hội và thực hiện đồng bộ trên cả nước để góp phần giảm nợ đọng bảo hiểm xã hội, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.